Sách, hộ nghèo đồng bào các xã vùng biên giới. Chủ tịch Quốc hội vui mừng nhận thấy, dù vẫn còn gặp nhiều khó khăn, nhưng đồng bào các dân tộc hai xã biên giới đã động viên con em tới lớp, tới trường, tập trung phát triển sản xuất, dần nâng cao đời sống.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn bà con sẽ luôn là những công dân gương mẫu trong thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, ủng hộ chủ trương của các cấp ủy, chính quyền địa phương, cùng chung sức sản xuất, nâng cao đời sống, phát triển kinh tế vùng biên vững mạnh.
Nhân dịp này, Trung tá Nguyễn Hồng Phong, đồn trưởng đồn biên phòng Lũng Cú đã trân trọng trao lá cờ Tổ quốc số hiệu 332, món quà lưu niệm của đồn biên phòng Lũng Cú tặng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại xã Ma Lé, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã dự khánh thành tặng nhà mái ấm cho người nghèo nơi biên giới cho một hộ nghèo trong thôn Ma Lé.
Hôm nay, đoàn công tác các tỉnh thành phía Nam đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ, nhân dân.
Đảo Hòn Đốc thuộc xã Tiên Hải, thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Xã đảo Tiên Hải hiện có trên 450 hộ dân với 1.850 nhân khẩu sinh sống trên 6 hòn đảo thuộc quần đảo Hải Tặc.
Mặc dù được nhà nước đầu tư khá đầy đủ về cơ sở hạ tầng nhưng vẫn còn nhiều khó khăn.
Những năm qua, cán bộ, quân và dân xã đảo Tiên Hải đã nỗ lực vượt qua khó khăn, hoàn thành nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội cấp trên giao.
Đoàn đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân xã Tiên Hải, đồn biên phòng Tiên Hải, trạm radar 625 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân.
Lãnh đạo các đoàn gửi lời thăm hỏi, động viên đến cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên đảo ngày đêm vượt khó bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc.
Nhân dịp Xuân Mậu Tuất 2018, chúc bà con nhân dân và cán bộ, chiến sĩ xã đảo đón một mùa xuân ấm cúng và hạnh phúc.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay 27 tháng 1.
Trận chung kết giải U23 châu Á đã diễn ra với sự tranh tài của đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Uzbekistan.
Thời tiết nơi diễn ra trận chung kết Thường Châu Trung Quốc vô cùng khắc nghiệt, tuyết rơi phủ trắng và đây là một điều kiện vô cùng bất lợi cho U23 Việt Nam.
Tuy nhiên, vượt qua mọi khó khăn thử thách, các chàng trai của Việt Nam vẫn có một màn thi đấu vô cùng tuyệt vời.
Dù về đích với ngôi vị á quân đầy tiếc nuối, nhưng đó cũng là một kỳ tích đối với nền bóng đá Việt Nam.
Là cánh cửa mở ra nhiều kỳ.
Với lứa cầu thủ được xem như thế hệ vàng mới, sự nỗ lực và tinh thần ngoan cường của các cầu thủ Việt Nam giúp họ xứng đáng trở thành nhà vô địch trong lòng người hâm mộ.
Sau trận chung kết U23 châu Á, dù đội tuyển Việt Nam không giành được cúp vô địch nhưng nhiều người hâm mộ vẫn xuống đường chúc mừng các chàng trai áo đỏ.
Sau những pha bóng nghẹt thở, U23 Việt Nam đã để thua ở phút cuối cùng của hiệp phụ trận chung kết.
Tuy nhiên, nhiều người hâm mộ vẫn xuống đường ăn mừng.
Các chàng trai áo đỏ giành huy chương bạc.
Sau cả mùa giải U23 châu Á, đội tuyển U23 Việt Nam đã chơi rất xuất sắc, cống hiến cho người hâm mộ nhiều trận cầu hấp dẫn với những pha bóng đẹp mắt.
Tại Hà Nội và các thành phố lớn, hàng nghìn cổ động viên đã đổ ra đường chúc mừng thành công của đội tuyển U23 Việt Nam.
Đối với tôi thì lúc nào đội Việt Nam cũng là vô địch trong lòng tất cả người dân Việt Nam.
Tôi sẽ có một chút tiếc nuối vì đã đến phút cuối cùng thì Việt Nam không giành được chiến thắng.
Nhưng mà vì tất cả những cái sự nỗ lực đó của đội tuyển U23 thì tôi vẫn sẽ cảm thấy rất là tự hào và rất là yêu quý cho đội tuyển U23 của Việt Nam mình.
Và rất là vui mừng và U23 luôn chiến thắng trong lòng của tôi.
Chúng ta không giành ngôi vô địch nhưng người hâm mộ Việt Nam vẫn mãi tự hào, yêu quý về các chàng trai vàng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Những chàng trai đã lập nên kỳ tích, đem vinh quang về cho thể thao nước nhà.
Cùng với gia đình các tuyển thủ quốc gia.
Tại Bình Phước, gia đình tuyển thủ Nguyễn Phong Hồng Duy cùng đông đảo bà con lối xóm cũng đón xem trận chung kết U23 châu Á trong không khí tưng bừng.
Trong suốt thời gian trận đấu diễn ra, ông Nguyễn Tấn Phong, bố của Hồng Duy, không ngừng đánh trống khuấy động không khí cổ vũ của mọi người.
Phục vụ mọi người đến gia đình, mẹ của Hồng Duy cũng đã chuẩn bị nhiều trái cây, nước uống và thức ăn nhẹ cho cả trăm người trong xóm tập trung tại nhà cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam và Hồng Duy.
Ở những phút thi đấu hiệp phụ thứ hai.
Mọi người hết sức vui mừng khi Hồng Duy được tung vào sân.
U23 Việt Nam thua đầy tiếc nuối trong phút cuối của hiệp phụ thứ hai, nhưng các cầu thủ luôn là niềm tự hào của người hâm mộ và gia đình.

Một màu đỏ rực rỡ. Pháo sáng được các cổ động viên thành phố Cảng đốt liên tục, sáng rực trời trước tiếng hò reo cổ vũ của hàng nghìn người.
Tất cả mọi người đều hô vang U23 Việt Nam vô địch.
Hồ vàng những lời chúc tuyệt vời dành cho đội tuyển U23 Việt Nam, chúc đội tuyển gặt hái được nhiều thành công trong các giải đấu tới.
Lực lượng cảnh sát đã có mặt túc trực để bảo đảm người dân cổ vũ trật tự và an toàn.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cần Thơ.
Đến 19 giờ 30 phút.
Dọc các tuyến đường thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Nhiều người hâm mộ tại Cần Thơ đã xuống đường chào đón đội tuyển U23 Việt Nam.
Theo người dân hâm mộ bóng đá, đến thời điểm này.
Thành tích của đội tuyển U23 Việt Nam là một dấu ấn trong lịch sử từ trước đến nay.
Chỉ có điều chúng ta đã thiếu chút may mắn và chỉ lùi bước sau 120 phút thi đấu đầy kịch tính giữa thời tiết khắc nghiệt.
Với hàng triệu trái tim người hâm mộ U23 Việt Nam, trong đó có Cần Thơ.
Các bạn vẫn là những chiến binh xuất sắc nhất.
Thông tin đáng chú ý khác, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay 27 tháng 1, phía.
Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam. Đến chiều 28 tháng 1, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, nhiều nơi ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa.
Từ đêm 28 tháng 1, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời chuyển rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 11 đến 13 độ C, vùng núi có nơi dưới 9 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa nhỏ.
Từ ngày 29 tháng 1 trời chuyển rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 14 độ C.
Từ ngày 30 tháng 1, không khí lạnh tăng cường mạnh hơn.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét đậm, vùng núi rét hại, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá.
Dự báo thời tiết các vùng đêm ngày 27 tháng 1, phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Nhiệt độ từ 16 đến 19 độ C, có nơi dưới 15 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ.
Nhiệt độ từ 16 đến 19 độ C, vùng núi từ 14 đến 16 độ C.
Khoảng 1 giờ sáng nay 27 tháng 1, lực lượng công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với phòng cảnh sát bảo vệ và cơ động công an tỉnh Đồng Nai.
Bất ngờ kiểm tra phát hiện hàng chục đối tượng đang sử dụng ma túy tổng hợp.
Tại quán bar Tip Top trên đường Võ Thị Sáu thuộc khu phố 7, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Như vậy, chỉ trong vòng chưa đầy một tháng gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã ba lần phát hiện việc sử dụng ma túy trong quán bar với hàng trăm đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an ghi nhận khoảng 130 người.
Chủ yếu thanh niên từ 18 đến 30 tuổi đang hò hét trong tiếng nhạc inh ỏi.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một lượng lớn bột, viên ma túy tổng hợp.
Và 10 lọ tinh dầu đã được chiết xuất từ loại cỏ sisa.
Sau khi lập biên bản, 130 đối tượng được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa.
Để lấy mẫu test nhanh, qua đó phát hiện hàng chục đối tượng dương tính với chất ma túy.
trước đó ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy và ngày mười bốn tháng một năm hai nghìn mười tám

nhằm phát hiện triệt phá các tụ điểm vui chơi biến tướng từ các quán bar nhà nghỉ trên địa bàn
Bế mạc Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos 2015.
Nổ lớn tại Afghanistan khiến hàng trăm người thương vong.
Sau 4 ngày làm việc với hàng trăm phiên thảo luận, ngày 27 tháng 1.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới 2018 chính thức bế mạc tại thành phố Davos của Thụy Sĩ.
Hội nghị năm nay diễn ra trong bối cảnh nền kinh tế toàn cầu ghi nhận những tín hiệu tích cực.
Song cũng phải đối mặt với sự chia rẽ sâu sắc về nhiều quan điểm như toàn cầu hóa và tự do hóa thương mại.
Diễn đàn Davos năm nay có sự tham gia của hơn 3.000 đại biểu từ hơn 110 quốc gia.
Trong đó có hơn 70 nguyên thủ các nước và hơn 1.900 lãnh đạo doanh nghiệp.
Trong hơn 400 phiên họp.
Các đại biểu đã cùng nhau bàn bạc và tìm lời giải cho những thách thức lớn nhất của thế giới.
Chủ đề của diễn đàn năm nay là tạo dựng tương lai chung trong một thế giới bị chia rẽ.
Tuy nhiên, chủ đề này được coi là mâu thuẫn với khẩu hiệu.
Nước Mỹ trước tiên của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trước đó, trong bài phát biểu cùng ngày, Tổng thống Trump đã khẳng định.
Ông sẽ luôn đặt nước Mỹ lên trên hết.
Giống như tất cả các lãnh đạo khác, sẽ làm những điều tốt nhất cho đất nước của mình.
Nước Mỹ trước tiên không có nghĩa là nước Mỹ đơn độc.
Khi Mỹ phát triển, thế giới cũng phát triển.
Chúng ta không thể có một hệ thống thương mại công bằng và cởi mở.
Nếu một số nước lợi dụng điều này để thu lợi riêng cho mình.
Mỹ ủng hộ thương mại tự do, nhưng cần công bằng và có đi có lại.
Nhà lãnh đạo Mỹ cũng cho biết sẽ xem xét các thỏa thuận thương mại song phương.
Mang lại lợi ích chung với các nước trên thế giới.
Trong đó có Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP thỏa thuận để thay thế TPP.
Ông Donald Trump để ngỏ.
Năng tiến hành các cuộc thảo luận chung hoặc riêng rẽ.
Với các nước tham gia đàm phán nếu thỏa thuận này đáp ứng các lợi ích của Mỹ.
Đồng thời kêu gọi các nước tăng cường hợp tác hướng tới các mục tiêu chung.
Ngày 27 tháng 1, một vụ nổ bom xe lớn tại thủ đô Kabul.
Nhằm vào một trạm kiểm soát an ninh gần khu vực tập trung.
Các đại sứ quán nước ngoài và các tòa nhà chính phủ tại Afghanistan.
Vụ nổ đã khiến ít nhất 63 người thiệt mạng và hơn 140 người bị thương.
Tuy nhiên, con số thương vong trong vụ tấn công còn tiếp tục tăng.
Truyền thông địa phương cho biết một vụ nổ lớn làm rung chuyển các tòa nhà.
Trong khi nhiều hình ảnh cho thấy một cột khói lớn bốc lên bầu trời.
Trong khu vực đông đúc của thủ đô Kabul.
Vụ nổ xảy ra khi một chiếc xe cấp cứu bị gài bom phát nổ gần tòa nhà Bộ Nội vụ Afghanistan.
Văn phòng Liên minh châu Âu EU và Hội đồng Hòa bình tối cao Afghanistan.
Trụ sở cảnh sát Kabul cũng nằm trong khu vực xảy ra vụ nổ.
Nhóm khủng bố Taliban đã nhận gây ra vụ nổ.
Nhà chức trách Afghanistan đã xác nhận vụ nổ đã khiến ít nhất 63 người thiệt mạng.
Và khoảng 140 người khác bị thương.
Hiện lực lượng an ninh cùng đội cấp cứu đã được huy động phong tỏa và cứu trợ tại hiện trường.
Các nhà đàm phán về tiến trình nước Anh rời Liên minh châu Âu EU.
Sẽ gặp nhau hai lần một tháng tại Bruxelles, bắt đầu ngay từ tuần tới.
Đây được xem là nỗ lực mới nhất của các bên nhằm tăng tốc tiến trình đàm phán.
Để nhanh chóng đạt được một thỏa thuận về giai đoạn chuyển tiếp.
Đoàn đàm phán của EU do ông Michel Barnier dẫn đầu.
Sẽ sẵn sàng tiếp đón Bộ trưởng Anh phụ trách vấn đề Brexit David Davis.
Cùng các quan chức cấp cao nước này để tiến hành các cuộc đàm phán chính thức.
Về giai đoạn chuyển tiếp sau khi Anh rời khỏi EU.
Dù chưa có một lịch họp chính thức, các nhà ngoại giao châu Âu dự định thực hiện.
Một nhịp độ trao đổi khẩn trương với việc nhóm họp 2 tuần một lần tại Bruxelles.
So với nhịp độ một tháng một lần trong giai đoạn trước.
Trước đó hôm 26 tháng 1, Bộ trưởng Davis đã trình bày quan điểm.
Của Anh về giai đoạn chuyển tiếp hậu Brexit với tinh thần giữ nguyên trạng.
Như EU đề xuất và bày tỏ trông đợi các cuộc đàm phán được tiến hành trong những ngày tới.
Ông cũng tin tưởng tại hội nghị thượng đỉnh EU diễn ra vào các ngày 22 và 23 tháng 3 tới.
Tại Bruxelles, hai bên sẽ đạt được một thỏa thuận tạm thời về giai đoạn chuyển tiếp.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào.